Trong sự vận hành bình thường của hầu hết các nền sản xuất phim truyện điện ảnh và phim truyện truyền hình trên thế giới.
Trường quay từ lâu đã được coi là một thiết chế không thể thiếu.
Tuy vậy, bao lâu nay, ngoài trường quay Cổ Loa thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quản lý.
Vốn đã lạc hậu và không mấy khi được sử dụng.
Thì ở nước ta không có một trường quay nào khả dĩ cho sản xuất phim truyện điện ảnh và phim truyện truyền hình.
Trong bối cảnh ấy, việc đạo diễn Nguyễn Văn Lượng, nguyên phó giám đốc Đài Truyền hình Hải Phòng.
Dồn hết tài lực, thời gian, tâm huyết vào dự án xây dựng trường quay phim cổ trang Việt Nam là một việc làm có nhiều ý nghĩa.
Như đạo diễn Nguyễn Văn Lượng đang thuyết trình với hai nhà biên kịch điện ảnh Lê Phương và Trịnh Thanh Nhã.
Thì dự án trường quay phim cổ trang Việt Nam vốn xuất phát từ việc.
Ông mong muốn được làm một bộ phim truyền hình nhiều tập về Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Để thực hiện mong muốn này, với đạo diễn Nguyễn Văn Lượng, trước hết là phải có trường quay.
Thực ra thì ai cũng biết là lịch sử dân tộc của Việt Nam là một cái lịch sử rất hào hùng bởi cái truyền thống yêu nước.
Và đánh giặc ngoại xâm cũng như là xây dựng đất nước rất là cần cù.
Thế nhưng mà những cái bộ phim về lịch sử thì còn rất là thiếu vắng.
Đặc biệt là những phim ngợi ca về công lao của những con người dựng nước và giữ nước.
Thì lại càng hạn chế.
Nó hạn chế bởi vì cơ bản nhất là cái nguồn tài chính đầu tư.
Và đặc biệt là cái công nghệ để sản xuất hạn chế.
Cái công nghệ sản xuất mà không có trường quay, không có phim trường.
Chúng ta cứ đi mượn chỗ này, bối cảnh chỗ này, chúng ta mượn cái đình cái kia, cái chùa cái kia.
Để chúng ta quay để phục dựng lại.
Thì không thể ra được đúng cái tinh thần của hồn cốt của dân tộc Việt.
Nghĩ rằng là bất kỳ nền điện ảnh nào muốn phát triển nó đều phải có một cái sự ổn định.
Và cái ổn định trước hết của nó nằm ở chỗ là nó có chỗ để quay ổn định hay không.
Và đấy là vấn đề của trường quay.
Thực ra từ trước đến nay thì tôi cũng nhìn thấy nhiều nhà làm phim tư nhân khác.
Có cái tham vọng muốn làm được một cái trường quay rồi.
Nhưng mà vì lý do nọ, vì lý do kia thì họ cũng vẫn chưa thành công.
Thì đến bây giờ thì tôi nghĩ là cái trường quay cổ trang ở dưới chân Yên Tử này.
Nó là một trong những cái dự án mà nó có nhiều cái khả năng thành công nhất.
Mà tôi đã từng thấy từ trước đến nay.
Mất nhiều năm cho việc tìm đất, kêu gọi các nhà đầu tư và hoàn thành các thủ tục pháp lý.
Tháng 5 năm 2016, dự án xây dựng trường quay phim cổ trang Việt Nam của đạo diễn Nguyễn Văn Lượng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ký đồng ý thực hiện.
Tháng 10 năm 2017 chính thức khởi công.
Trường quay được xây dựng trên một khu đất rộng gần 24 hectare.
Nằm trọn trong non thiêng Yên Tử.
Đến lúc này thì nó được xác định không chỉ là dự án trường quay.
Dành riêng cho bộ phim Phật Hoàng Trần Nhân Tông nữa.
Mà là cho các phim cổ trang Việt Nam nói chung.
Khởi công chưa bao lâu nên mọi hạng mục xây dựng của trường quay vẫn còn ở giai đoạn vỡ vạc.
Nhưng đạo diễn Nguyễn Văn Lượng cùng các cộng sự đang nỗ lực hết mình.
Để trường quay sớm hoàn thành và được đưa vào sử dụng.
Qua đó góp phần giúp điện ảnh và truyền hình tôn vinh lịch sử dân tộc một cách hiệu quả hơn.